Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh cuối mùa đã biến tính nên trong vòng 3 ngày tới.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ tiếp tục duy trì tình trạng trời nhiều mây, có mưa, mưa nhỏ và mưa phùn.
Trong 2 ngày tới trời rét về đêm và sáng, nhiệt độ ban ngày cao nhất phổ biến không quá 25 độ.
Dự báo sang ngày 13, thời tiết trên khu vực sẽ ấm hơn, nhiệt độ tăng nhanh khi đạt mức cao nhất là 26 29 độ.
Phía Tây Bắc Bộ có mưa vài nơi trong ngày mai, sau đó mưa rứt, trời chỉ còn nhiều mây trong 2 ngày tiếp theo.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 23 đến 26 độ, có nơi cao hơn.
Mức nhiệt trên khu vực sẽ tăng nhẹ 1 độ trong ngày 12 và tăng khá mạnh khoảng 4 độ trong ngày 13.
Không khí lạnh suy yếu, thời tiết Trung Bộ vì thế cũng chuyển tốt dần.
Trong đêm nay, Trung Bộ chỉ còn mưa nhỏ rải rác ở các tỉnh phía Bắc khu vực.
Sau đó từ ngày mai mưa giảm nhanh xuống diện vài nơi.
Song cũng chỉ xảy ra về đêm và sáng sớm.
Còn ban ngày, từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế có nắng trở lại và nhiệt độ cũng tăng nhanh.
Cao nhất trong ngày mai phổ biến là 24 hai mươi bảy độ, phía Nam có nơi cao hơn.
Trong 2 ngày tiếp theo, nhiệt độ sẽ tăng mỗi ngày khoảng 2 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng trở xuống đến Bình Thuận, trong ngày mai sẽ có mưa vài nơi.
Sau đó thời tiết chuyển tốt khi mưa rứt, ban ngày trời có nắng với cường độ vừa phải.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai giao động từ 29.
Đến 32 độ, có nơi cao hơn, sau đó tăng nhẹ một độ trong 2 ngày tiếp theo.
Ở Tây Nguyên, từ nay đến ngày 13 vẫn duy trì thời tiết ít mưa.
Có chăng chỉ có mưa rông cục bộ vào thời điểm chiều tối với lượng ít.
Có ban ngày vẫn là trạng thái tạnh giáo, có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở đây sẽ phổ biến là 30 ba mươi ba độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Trong khi đó ở Nam Bộ, ban ngày trời cũng có nắng.
Riêng tại miền Đông Nam Bộ sẽ có nắng nóng.
Về chiều tối, khu vực này có thể xuất hiện mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa với lượng khá.
Trong mưa rông đề phòng lốc xét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở đây sẽ phổ biến không quá 36 độ.